Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay, thứ hai ngày 9 tháng 12, mở đầu với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Tàng trữ trái phép gần 60 kg pháo, đối tượng Trần Thị Hoài ở xã Can Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa bị công an huyện Can Lộc bắt giữ để điều tra.
Chiều ngày 7 tháng 12, tổ tuần tra công an huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Thị Hoài đang có hành vi mua bán pháo với một nam thanh niên tại nhà riêng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 5 hộp pháo có trọng lượng 9 kg.
Số pháo trên có nguồn gốc từ nước ngoài.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trần Thị Hoài, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ 3 thùng xốp.
Bên trong đựng 27 hộp pháo có trọng lượng 48 kg.
Hoài khai nhận số pháo trên mua của một đối tượng ở Quang Lộc với số tiền là 24 triệu đồng để bán kiếm lời.
Trong khi đó tại An Giang, một vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu số lượng lớn đang trên đường đi tiêu thụ.
Đã bị công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang bắt quả tang vào sáng nay.
Cụ thể vào khoảng 1 giờ 20 phút rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng chống buôn lậu công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đang trên đường tuần tra kiểm soát, khi đến khu vực ấp Hòa Phú 1, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Thì phát hiện xe máy do một đối tượng điều khiển chạy với tốc độ cao hướng Tri Tôn, Long Xuyên.
Có biểu hiện nghi vấn.
Vận chuyển hàng cấm nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng trên đã nhanh chóng bỏ lại phương tiện và tẩu thoát.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe máy đang vận chuyển 1.000 bao thuốc lá ngoại nhãn hiệu Hero.
Trước đó vào ngày hôm qua 8 tháng 12, qua công tác trinh sát nắm tình hình và nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân.
Lực lượng chống buôn lậu công an huyện Châu Thành cũng đã phát hiện và bắt giữ 5.000 bao thuốc lá ngoại.
Các nhãn hiệu tại bãi đất trống thuộc khu vực ấp Bình An 1, xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Lợi dụng tuyến đường quốc lộ 24C từ thị trấn Bắc Trà My, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đi Quảng Ngãi vắng vẻ, ít có lực lượng chức năng kiểm tra.
Các đối tượng đã dùng xe đã quá hạn sử dụng để vận chuyển gỗ lậu.
Qua nắm thông tin, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lực lượng tuần tra. Lực lượng tuần tra.
Kiểm soát đã phát hiện hai xe ô tô gồm xe tải biển kiểm soát 76K 7067 và xe ô tô 16 chỗ biển kiểm soát 43K 5048 đang vận chuyển gỗ lậu.
Thấy lực lượng chức năng, các đối tượng trên xe đã bỏ trốn, để lại xe cùng toàn bộ số gỗ ở trên xe.
Tại thời điểm kiểm tra, hai xe ô tô trên không xác định được chủ sở hữu.
Tổng số lượng gỗ trên xe có khoảng 46 phách gỗ xẻ hộp.
Qua kiểm đếm, xác định số lượng gỗ lậu có khối lượng vào khoảng 9,5 m khối.
Trong đó có 6,7 mét khối gỗ xoan đào và 2,8 mét khối gỗ sồi.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Quảng Bình cho biết.
Hiện nay, nợ xấu cho vay đóng tàu theo Nghị định 67 đang có chiều hướng gia tăng.
Tính đến nay, nợ xấu tại các chi nhánh ngân hàng thương mại trên địa bàn là 375 tỷ đồng.
Nợ gốc quá hạn 47 tỷ đồng.
Và số nợ lãi quá hạn là 22 tỷ đồng.
Triển khai Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Quảng Bình hiện có 87 trên 90 chủ tàu được các ngân hàng trên địa bàn ký kết hợp đồng tín dụng.
Để đóng mới và cải hoán tàu cá.
Tuy nhiên, phần lớn tàu 67 hạ thủy đi vào hoạt động đã gặp rất nhiều khó khăn.
Và chỉ có 1/3 số tàu hoạt động tương đối ổn định.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Quảng Bình.
thực hiện việc cho vai tàu hạ thủy đi vào hoạt động đã gặp rất nhiều khó khăn
Theo Nghị định 67, các chi nhánh ngân hàng thương mại trên địa bàn đã giải ngân 988,9 tỷ đồng.
Hiện còn dư nợ 883,9 tỷ đồng.
Trong đó nợ xấu là 375 tỷ đồng, chiếm 42,47% dư nợ cho vay.
Nợ gốc quá hạn 47 tỷ đồng, chiếm 5,36% dư nợ cho vay theo chương trình.
Và số nợ lãi quá hạn 22 tỷ đồng.
Nguyên nhân là do nhiều chủ tàu gặp khó khăn trong sản xuất.
Một số tàu thường xuyên hư.
Hỏng, nằm bờ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, nhiều khu vực ở miền núi cao, biên giới phía Tây tỉnh Nghệ An.
Hai huyện vùng cao Trạm Tấu và Mù Cang Chải của tỉnh Yên Bái đã xuất hiện sương muối và băng giá.
Những ngày qua, một số địa phương trên địa bàn tỉnh Yên Bái nhiệt độ giao động từ 8 đến 12 độ.
Đặc biệt trong 3 ngày mùng 6 đến mùng 8 tháng 12, ở một số đỉnh núi cao, nhiệt độ đêm và sáng sớm hạ thấp xuống dưới 1 độ.
Do vậy đã xuất hiện sương muối và băng tuyết bám trên thân cây cối, thung lũng không có gió.
Mặc dù sương muối và băng giá chưa gây thiệt hại về hoa màu và đàn vật nuôi của người dân.
Nhưng với diễn biến phức tạp của thời tiết, có khả năng nhiệt độ tiếp tục giảm.
Chính quyền các địa phương đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn, chính quyền các xã, thị trấn.
Triển khai có hiệu quả công tác phòng chống rét cho người dân và đàn vật nuôi.
Đến sáng nay chín tháng 12, nhiệt độ trên địa bàn xã Na Ngoi, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Nhất là tại các khu vực biên giới, nước đã đóng băng do nhiệt độ xuống thấp.
Đây là vùng núi cao trên dãy núi Trường Sơn.
Ghi nhận vào lúc 6 giờ sáng, vườn rau, các vật dụng, cây cối xung quanh khu vực trạm kiểm soát biên phòng Buộc Mú.
Đã bị phủ một lớp băng trắng xóa.
Do nhiệt độ xuống thấp hai đêm ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 12.
Trên địa bàn vùng núi cao phía Tây tỉnh Nghệ An liên tục xuất hiện băng giá.
Công tác phòng chống rét cho người và đàn vật nuôi đã được chú ý.
Giá vàng trong nước khởi đầu tuần mới với biến động chậm chạp.
Vào lúc 9 giờ 20 phút sáng nay, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn.
Niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội.
Ở mức 41,24 đến 41,48 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Mức giá này tăng 20.000 đồng một lượng so với cuối tuần qua.
Trong khi đó, các doanh nghiệp vàng khác như tập đoàn Doji, Phú Quý.
Đều giữ nguyên mức giá niêm yết của cuối tuần qua.
Cụ thể, giá vàng SJC được tập đoàn Doji niêm yết mua vào bán ra.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh tương ứng là 41,25 đến 41,44 triệu đồng một lượng.
Tại tập đoàn vàng bạc Phú Quý, vàng SJC được niêm yết ở mức.
đến 41,38 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Tại công ty vàng bạc đá quý Bảo Tín Minh Châu.
Giá vàng SJC lại được điều chỉnh giảm 10.000 đồng một lượng.
Ở cả chiều mua vào và bán ra.
So với cuối tuần qua, niêm yết tại mức 41,24 đến 41,38 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Trong thời gian qua, giá thịt lợn ở Đà Nẵng liên tục tăng mạnh.
Có lúc tăng gấp đôi so với trước.
Và không chỉ vậy, nguồn cung còn thiếu hụt.
Khiến cho nhiều tiểu thương phải dừng việc buôn bán.
Trước tình hình đó, địa phương đang tập trung tìm giải pháp để bình ổn giá.
và đảm bảo nguồn cung phục vụ nhu cầu hiện nay.
đặc biệt là cho Tết Nguyên đán 2024.
Giá thịt lợn tăng cao, nguồn cung cấp thiếu hụt.
Khiến cho chị Trần Thị Nga, tiểu thương chợ Hòa Khánh.
Không đủ hàng đáp ứng nhu cầu buôn bán hàng ngày.
Sau khi bỏ cho bạn hàng, chị không còn đủ thịt để bán lẻ.
Chỉ buôn bán cầm chừng.
Nói chung là mình bằng họ mua cho mình mua bán chung thủy á.
Thì cái người làm mổ họ vẫn san sẻ.
Ví dụ hồi xưa mình mua được 30 kg.
Thì bây giờ cái lò họ vẫn để cho mình.
thì bây giờ lò họ vẫn để cho mình hai mươi năm cây
thì một trăm hai mươi năm cây mình bán năm cây thơ
Còn 20 kg là mình để cho mặt hàng mình.
Hồi xưa đó là ví dụ ký lời được 10 ngàn.
Bây giờ là bọn cô phải giữ bằng hòn mà để cho những ngày sau thì.
Thì trừ lần ký lấy công làm lời đó.
Ký còn có 5 ngàn.
Dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp trong thời gian qua.
Làm người chăn nuôi thua lỗ, không dám tái đàn.
Khiến cho nguồn cung khan hiếm, giá cả đắt đỏ.
Nhiều tiểu thương đã nghỉ bán từ nhiều tháng nay.
Theo thống kê của Chi cục Chăn nuôi và Thú y thành phố Đà Nẵng.
Đàn lợn hiện nay ở địa phương.
Chỉ đáp ứng được khoảng 10% nhu cầu thực phẩm cho người dân.
Còn lại phải nhập từ các.

Trước tình hình thịt lợn thiếu hụt như hiện nay.
Thành phố Đà Nẵng đã gấp rút tìm biện pháp để đảm bảo nguồn cung cho thị trường.
Đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Đã chỉ đạo Chi cục Thú y là tăng cường giám sát cái tình hình chăn nuôi.
Và hướng dẫn người chăn nuôi là áp dụng các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học.
Tổ chức thực hiện công tác phòng chống dịch.
Còn đối với một số xã mà đã hết dịch.
Thì tổ chức hướng dẫn cho tế đàn.
Áp dụng triệt để các biện pháp sinh học.
Để không để cho dịch tái phát trên cái đàn lợn tái đàn.
Và cũng chúng tôi là có cái biện pháp là kiểm soát chặt chẽ cái nguồn nhập về thành phố Đà Nẵng.
Và tạo điều kiện thuận lợi nhất trong cái việc vận chuyển lưu thông gia súc gia cầm.
Cũng như cái sản phẩm để nhập vào Đà Nẵng.
Để có cái nguồn cung tương đối dồi dào phục vụ dịp Tết Nguyên Đán.
Việc tái đàn sau dịch ở nhiều địa phương.
Vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Dự kiến tình trạng thiếu hụt thịt lợn vẫn còn kéo dài từ nay cho đến cuối năm.
Các ngành chức năng thành phố Đà Nẵng cũng sẽ có kế hoạch tuyên truyền đến người dân.
Về việc sử dụng thực phẩm thay thế.
Chỉ còn một tháng rưỡi nữa là đến Tết Nguyên đán.
Bắt đầu từ tháng 10.
Các hoạt động mua sắm cuối năm đã hết sức nhộn nhịp.
Và không những thế.
Trong quý cuối năm này.
Nhiều chương trình mua sắm, khuyến mại lớn.
Đã được Bộ Công Thương, các tỉnh thành.
Và nhiều doanh nghiệp triển khai.
Giúp kích cầu mua sắm cuối năm.
Một trong những chương trình hết sức thành công.
Chính là ngày mua sắm trực tuyến Online Friday.
Diễn ra vào ngày thứ sáu.
Tức là ngày 6 tháng 12 vừa qua.
Nếu như Online Friday của năm trước.
Năm 2018 ghi nhận khoảng 1,8 triệu đơn hàng.
Giao dịch thành công.
Thì năm nay, năm 2019.
Số lượng đã tăng vọt.
Với hơn 3 triệu giao dịch.
Là một khách hàng quen thuộc của Online Friday hàng năm.
Năm nay, chị Đặng Thị Mai.
Đã vào tìm hiểu các sản phẩm.
Trên ứng dụng của chương trình từ sớm.
Theo đó, chị đánh giá.
Năm nay chương trình có sự tham gia.
Của nhiều nhà phân phối hàng chính hãng.
Với hàng hóa đa dạng.
Phục vụ tốt các nhu cầu của người tiêu dùng.
Đặc biệt là mua sắm cuối năm.
Thật sự là với lại một sinh viên.
Thì nhu cầu mà chi tiêu của mình.
Thì mình cần phải bó gọn.
Trong một cái khoản chi tiêu nhất định.
Nên là khi mà.
Có một cái chương trình mua sắm ưu đãi.
Mà thật sự là.
Hàng chính hãng mà giá lại ưu đãi như thế này.
Thì thực sự là mình rất là mong muốn.
Nó được kéo dài hơn.
Để mình có thể.
Lựa chọn được những sản phẩm khác hơn.
Phục vụ cái nhu cầu của mình.
Năm nay, hệ thống mạng.
Cũng như ứng dụng chạy ổn định.
Kể cả khi lượng đơn hàng tăng vọt lên rất cao.
Trong 24 giờ cao điểm của ngày mua sắm trực tuyến quốc gia.
Bên cạnh đó.
Nhiều người tiêu dùng đã quen với việc.
Quét mã QR.
Nên lượng giao dịch tăng 67.
so với năm hai nghìn mười tám
Đặc biệt năm nay, Bộ Công Thương cũng đã siết chặt.
Về chất lượng sản phẩm.
Từ năm ngoái mà chúng ta đã.
Nêu cao cái khẩu hiệu hàng chính hãng.
Thì năm nay cũng như năm trước.
Chúng ta đề nghị tất cả các sàn thương mại điện tử.
Cũng như là các.
Đơn vị kinh doanh hàng hóa trên thương mại điện tử.
Phải có giấy chứng nhận hàng chính hãng.
Cũng như là xuất xứ rõ ràng.
Và cái việc kiểm soát sẽ được.
Diễn ra rất là chặt chẽ.
Lần đầu tiên là chúng ta đã.
Bắt đầu có những cái sản phẩm mà chúng ta đã kiểm tra.
Xuất xứ bằng blockchain.
Là năm thứ sáu liên tiếp.
Chương trình Ngày mua sắm trực tuyến được tổ chức.
Chương trình đã thể hiện vai trò kết nối.
Hỗ trợ của cơ quan chính phủ.
Các tổ chức, hiệp hội, doanh nghiệp hạ tầng.
Cùng hợp tác nhằm thúc đẩy sự phát triển.
Của lĩnh vực thương mại điện tử.
Góp phần vào sự phát triển của nền kinh tế số.
Chúng tôi thì kỳ vọng.
Hai nội dung.
Thứ nhất là làm minh bạch hóa.
Toàn bộ cái giao dịch trong thương mại.
Nói chung và thương mại điện tử nói riêng.
Thứ hai là tôi cũng kỳ vọng là đưa được.
Những cái phương tiện, những cái công nghệ mới.
Để giúp cho người dân, người tiêu dùng.
Tham gia vào quá trình.
Để tự giám sát cái hàng hóa.
Mình phải bỏ tiền ra mua.
Nếu như Online Friday.
Ghi nhận khoảng 1,8 triệu đơn hàng giao dịch.
Thành công thì năm 2000.
Số lượng đã tăng vọt.
Với hơn 3 triệu giao dịch.
Con số này thể hiện sự quan tâm của người tiêu dùng.
Và cũng cho thấy thành công của chương trình.
Kích cầu mua sắm qua thương mại điện tử.
Mới đây, Tổng cục Thống kê.
Cũng đã công bố những con số thống kê.
Cho thấy tháng 11 năm nay.
Bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Đã tăng mạnh và tăng cao nhất.
Trong 6 năm trở lại đây.
Theo đó, tổng mức bán lẻ hàng hóa.
Và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tháng 11 năm nay.
So với cùng kỳ năm trước.
Và đây là mức tăng cao nhất của tháng 11.
Trong 6 năm trở lại đây.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng tháng 11.
Ước đạt 425,5 nghìn tỷ đồng.
Tính chung 11 tháng năm 2019.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng.
Đạt hơn 4,4 triệu tỷ đồng.
Tăng 11,8% so với cùng kỳ năm trước.
Xét theo ngành hoạt động.
Doanh thu bán lẻ hàng hóa 11 tháng.
Đạt hơn 3,4 triệu tỷ đồng.
Chiếm 75,9% tổng mức.
Và tăng 12,7% so với cùng kỳ năm trước.
Doanh thu bán lẻ hàng hóa 11 tháng.
Đạt mức tăng khá.
Nhờ sức mua tiêu dùng tăng ở nhiều nhóm hàng thiết yếu.
Trong khi nguồn cung hàng hóa dồi dào.
Mặt bằng giá ổn định.
Không có tình trạng thiếu hàng, sốt giá.
Tổng cục Thống kê đánh giá.
Trong 11 tháng, thị trường sôi động, phát triển ổn định.
Hàng hóa phong phú, đa dạng.
Đảm bảo cung cầu các loại hàng hóa.
trong những tháng cuối năm hai nghìn mười chín
Ngoài thị trường trực tuyến.
Trong những tháng cuối năm này.
Nhiều hoạt động kích cầu mua sắm.
Cũng được các tỉnh thành, các đơn vị, doanh nghiệp tổ chức.
Đem lại nhiều lợi ích cho người tiêu dùng.
Góp phần giúp thị trường tháng cuối năm.
Thêm phần sôi động.
Tháng vàng khuyến mại.
Ngày vàng khuyến mại Hà Nội.
Với gần 100.000 mặt hàng của các doanh nghiệp đăng ký tham gia.
Với mức giảm giá cao nhất lên đến 90%.
Những ngày hội như Black Friday.
Được nhiều đơn vị tổ chức.
Với đa dạng hình thức khuyến mại, quà tặng.
Giúp các doanh nghiệp này tăng mạnh về doanh số.
Thực ra thì.
Với tâm lý của khách hàng, đặc biệt là nữ.
Thì rất là mong muốn có những chương trình sale.
với những chương trình giảm giá này thì thông thường
Với sức mua thì nó sẽ tăng khoảng gấp đôi.
Với mục tiêu góp phần kích cầu tiêu dùng.
Bình ổn giá cả cũng như là đem đến cho khách hàng.
Những lợi ích thiết thực nhất.
Myanmar đã nỗ lực.
Chuẩn bị kể về hàng hóa cũng như là.
Nhân lực để làm sao mà.
Đưa cho đến những khách hàng.
Những ưu đãi hấp dẫn thể hiện được.
Văn hóa khuyến mại cũng như là cái tâm của doanh nghiệp.
Xuyên suốt từ đầu tháng.
Từ mùng 1 đến tháng 11.
Cho đến 30 tháng 11.
Thì là Memax đưa ra chương trình là.
Đại tiệc khuyến mại với.
Ưu đãi giảm giá lên đến 70%.
Tất cả các mặt hàng đều giảm giá.
Giảm giá tương đối đấy, 40-50%.
Có những cái 40 50% mà bánh kẹo các thứ thì cũng đều tốt cả.
Chứ mình thấy là cũng.
Tôi thấy là cũng là rất là.
Hàng Việt Nam là tốt.
Chứ không có vấn đề gì cả.
Tâm lý người tiêu dùng Việt.
Vẫn chuộng mua sắm.
Hàng khuyến mại.
Đặc biệt là trong những dịp lễ Tết.
Đây không chỉ là thời điểm tăng doanh thu.
Mà còn là cơ hội thu hút và tạo dựng lòng tin với người tiêu dùng.
Do vậy, từ giờ đến cuối năm.
Bên cạnh việc bảo đảm nguồn cung hàng hóa.
Các hoạt động kích cầu mua sắm.
Cũng được các doanh nghiệp chú trọng.
Ở vào cái dịp cuối năm.
Thì cái nguồn tiền cũng của nhiều người.
Thì họ cũng tiết kiệm trong cả một năm.
Và cũng để dành để mà phục vụ cho những cái dịp.
Lễ cuối năm, ví dụ như là.
Tết âm lịch.
Cũng như là Tết Dương lịch.
Và vì vậy các chính sách bán hàng của các doanh nghiệp.
Thì cũng cởi mở hơn.
Và cái lượng hàng tiêu thụ nó cũng nhiều hơn.
Và cái mức độ cạnh tranh ở cái giai đoạn cuối năm này.
Nó cũng tương đối là mạnh.
Và chính vì vậy các chương trình khuyến mãi giảm giá.
Cũng được diễn ra thường xuyên.
Và người dân cũng được hưởng lợi rất nhiều từ những cái chương trình này.
Với cái số lượng hàng hóa họ mua trong giai đoạn này.
Cũng rất là nhiều.
Hà Nội gần như là đang đi đầu cả nước.
Về cái chuyện mà hình thành các cái tháng.
Thậm chí là kéo dài hơn cả tháng.
Về kích cầu.
Và hoạt động này đã được tổ chức có.
Có bài bản.
Do Sở Công Thương chủ trì.
Phối hợp cùng với các sở ngành liên quan.
Cũng như là các cái tỉnh và các cái doanh nghiệp lớn.
Để hình thành.
Chúng tôi cho rằng đây là hướng đi đúng.
Và cần phải được làm thường xuyên.
Và rút kinh nghiệm.
Một cách nó thiết thực.
Để từ đó nó hoàn thiện hơn, chuyên nghiệp hơn.
Và có hiệu quả cao hơn.
Khi mà chúng ta làm tốt công tác.
Xúc tiến thương mại cũng như là khuyến mại.
Thì nó sẽ tạo ra thị trường tiêu thụ ổn định.
Tạo ra một cái sự cạnh tranh.
Tốt hơn cho các doanh nghiệp nội.
Cũng như cho thương hiệu Việt.
Tuy nhiên, cuối năm.
Cũng là dịp nhiều cửa hàng, trang thương mại điện tử.
Đưa ra các chiêu khuyến mại ảo.
Lừa dối khách hàng.
Vì vậy, bên cạnh công tác kiểm soát chất lượng hàng hóa.
Quản lý thị trường của các cơ quan chức năng.
Thì người tiêu dùng cũng cần hết sức cảnh giác.
Khi mua.